Dù đang trong giai đoạn cách ly xã hội để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Thế nhưng, theo ghi nhận của nhóm phóng viên, một bộ phận người dân đã bắt đầu chủ quan.
Họ ra đường nhiều hơn, một số người không còn đeo khẩu trang.
Tình trạng này cần phải được chấn chỉnh bởi dịch bệnh vẫn còn có những diễn biến phức tạp.
Chỉ cần lơ là mất cảnh giác thì khả năng lây lan dịch bệnh trên diện rộng hoàn toàn có thể xảy ra.
Công viên Tao Đàn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Đông đúc, tấp nập, người thì đi dạo, người thì tập thể dục, một số người còn không đeo khẩu trang.
Bất chấp lời khuyến cáo của cơ quan chức năng và thời gian cách ly xã hội theo chỉ thị 16 vẫn còn.
Cũng thấy nhiều người không đeo khẩu trang thì cũng sợ, cũng phải tránh xa người ta ra.
Còn tại các khu chợ dân sinh, phần lớn người dân vẫn tuân thủ việc đeo khẩu trang.
Tuy nhiên, khi đi mua thực phẩm ở những nơi đông người như thế này.
Thì việc phải đứng cách xa nhau 2 mét để bảo đảm an toàn phòng dịch là gần như không có.
Không gian, diện tích của các quầy bán hàng thường không quá lớn, người mua, người bán cứ san sát nhau.
Thời gian cách ly xã hội theo chỉ thị 16 vẫn còn, tình hình dịch bệnh thì vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Mặc dù có những tín hiệu tích cực.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 khuyến cáo người dân.
Tuyệt đối không nên chủ quan, lơ là trong phòng dịch. Tình hình dịch bệnh vẫn còn rất phức tạp.
Và phía trước chúng ta vẫn còn tiềm ẩn không ít rủi ro và nguy cơ.
Cho nên chúng ta tuyệt đối không thể chủ quan, không thể lơi lỏng.
Nhưng nếu toàn dân đồng lòng, toàn dân chống dịch thì nhất định chúng ta sẽ chiến thắng.
Người dân cần có ý thức trách nhiệm vì cộng đồng, một người vì mọi người, cùng chung tay vượt qua đại dịch COVID-19.